Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vừa trải qua những ngày nắng nóng.
Nhưng đến hôm nay nền nhiệt toàn khu vực đã giảm đáng kể.
Giao động trong khoảng 17 đến 24 độ, trời se lạnh và có mưa vài nơi.
Khu vực các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa vài nơi.
Tập trung ở phía Bắc với nền nhiệt giao động từ 22 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Xa hơn ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều trong thời kỳ mùa khô.
Ít mưa và nắng nhiều, từ sáng đến chiều muộn.
Trong đó, khu vực miền Đông Nam Bộ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến từ 34 đến 36 độ.
Các tỉnh miền Tây Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên nền nhiệt thấp hơn.
Phổ biến từ 30 đến 34 độ.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều có mưa vài nơi.
tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp.
4, cấp 5. Riêng tại quần đảo Hoàng Sa có biển động.
Nền nhiệt cả hai quần đảo sẽ không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có lúc có mưa nhỏ, trời rét, nhiệt độ từ 16 đến 20 độ.